Trên công trường thủy điện Sông Lô 4, hàng trăm cán bộ công nhân vẫn miệt mài lao động trong những ngày nghỉ Tết độc lập.
Họ tình nguyện ở lại công trường vì mục tiêu bảo đảm tiến độ thi công, sớm đưa nhà máy đi vào hoạt động, phát điện chính thức lên lưới điện quốc gia.
Sáng ngày 2 tháng 9, công trường thủy điện sông Lô 4 tại thôn Ngần Hạ, xã Tân Thành, huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang, không khí làm việc vẫn diễn ra rất khẩn trương.
Khu vực thi công hạng mục nền móng nhà máy thủy điện gặp rất nhiều khó khăn.
Do đó, để bảo đảm tiến độ hoàn thành vào đầu tháng 9, nhà thầu thi công đã huy động tối đa nhân lực, vật lực để hoàn thành tiến độ đề ra. Trong cái quá trình thi công thì như năm nay là mùng 2 tháng 9 thì bọn tôi không về, nhưng tất cả là vì anh em cũng có một cái nhất trí và cũng có cái quyết tâm cao để đẩy nhanh cái tiến độ để hoàn điện vào lưới điện quốc gia.
Tình hình ở cái sông nước nó rất lớn nên là mình cũng vì công ty và tất cả vì cái tiến độ để chạy lũ.
Dự án thủy điện Sông Lô 4 do công ty cổ phần thủy điện Sông Lô 4 làm chủ đầu tư.
Dự án có công suất lắp máy 24 MW với tổng mức đầu tư gần 700 tỷ đồng, dự kiến sẽ hoàn thành trong quý 2 năm 2017.
Sau khi hoàn thành sẽ sản xuất gần 80 triệu kW điện mỗi năm và đóng góp lớn cho ngân sách địa phương. Để bảo đảm tiến độ thi công, chủ đầu tư và các nhà thầu thi công.